Sở Y tế Hà Nội vừa có văn bản về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch và đáp ứng điều trị người bệnh, gửi các cơ sở khám chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Sở Y tế Hà Nội đề nghị các cơ sở khám chữa bệnh tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch và đáp ứng điều trị người bệnh mắc các bệnh truyền nhiễm.
Tiếp tục triển khai các biện pháp sàng lọc, phát hiện sớm người nghi mắc COVID-19, đậu mùa khỉ, cúm A, sốt xuất huyết, kiểm soát nhiễm khuẩn.
Khoanh vùng cách ly, hạn chế lây nhiễm chéo, thực hiện phân luồng tiếp nhận điều trị người bệnh COVID-19 và phân công hỗ trợ chỉ đạo tuyến theo chỉ đạo của Sở Y tế.